Vào tối ngày hôm qua, ngày 10 tháng 5, chuyến bay mang số hiệu VN674 của hãng hàng không quốc gia Việt Nam.
Đã hạ cánh tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng và đưa hơn 270 công dân Việt Nam từ Malaysia về nước an toàn.
Chuyến bay VN674 cất cánh từ thủ đô Kuala Lumpur về đến sân bay Đà Nẵng vào khoảng 20 giờ 20 phút ngày 10 tháng 5.
Hành khách trên chuyến bay bao gồm trẻ em, người cao tuổi, người ốm đau, du học sinh, người lao động hết hạn thị thực.
Và một số khách du lịch bị kẹt tại Malaysia do ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Ngay sau khi hạ cánh thì toàn bộ phi hành đoàn và hành khách đã được sàng lọc, khai báo y tế và kiểm tra thân nhiệt.
Hơn 270 công dân này được đưa đi cách ly tập trung tại hai địa điểm do Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố chuẩn bị.